Sáng nay tại trụ sở Bộ Công an, Đoàn Thanh niên Văn phòng Bộ Công an tổ chức lễ phát động phong trào đồng hành cùng cán bộ chiến sĩ công an nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và tuổi trẻ công an nhân dân. Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, cả hệ thống chính trị đang nỗ lực vào cuộc, trong đó lực lượng công an đang có tới hơn 6.000 cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống dịch nơi tuyến đầu, rất cần được hỗ trợ kịp thời. Phong trào được tổ chức thiết thực, hiệu quả, góp phần hỗ trợ, động viên cả về vật chất và tinh thần cho cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19. Theo đó, toàn bộ số tiền và hiện vật quyên góp của cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên và các nhà hảo tâm không chỉ trong buổi lễ mà trong suốt thời gian phòng chống dịch sẽ được chuyển đến công an các địa phương đang trong vùng tâm dịch để hỗ trợ các điều kiện cần thiết phục vụ cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp làm công tác phòng chống dịch.
Ghi nhận ngay tại buổi lễ, ban tổ chức đã nhận được 50 triệu tiền ủng hộ và 1.000 chiếc khẩu trang phòng dịch.
Dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 bùng phát là mối lo ngại của toàn cầu, đòi hỏi các nước cùng chung tay tăng cường các biện pháp ngăn chặn đại dịch này.
Việt Nam là một trong những quốc gia tham gia phòng chống COVID-19 tích cực, hiệu quả và đã nhận được lời khen ngợi của bạn bè quốc tế.
Đây cũng là vấn đề được đề cập trong tiểu mục tiêu điểm ngày hôm nay với phần trao đổi của biên tập viên Hiền Minh cùng với khách mời trường quay là giáo sư Phạm Quang Minh, chuyên gia phân tích các vấn đề quốc tế.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.

Diễn biến phức tạp của dịch bệnh này đã đặt ra thách thức lớn với cả thế giới.
Nhiều nước, trong đó có Việt Nam, đã có các biện pháp quyết liệt ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Trước nỗ lực chống dịch của nước ta, một số quốc gia đã bày tỏ sự tin tưởng, khen ngợi công tác phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả của Việt Nam.
Cụ thể như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trong mục tiêu điểm hôm nay với sự tham gia của khách mời là giáo sư Phạm Quang Minh, chuyên gia phân tích các vấn đề quốc tế.
Vâng, xin kính chào giáo sư Phạm Quang Minh, cảm ơn ông đã nhận lời làm khách mời của INTV ngày hôm nay ạ. Xin cảm ơn. Và trước khi đến với phần trao đổi thì xin kính mời ông và quý vị khán giả hãy cùng theo dõi phóng sự sau. Đối mặt với đại
Dịch toàn cầu COVID-19, nhiều quốc.
và trước khi đến với phần trao đổi thì xin kính mời ông và quý vị khán giả hãy cùng theo dõi phóng sự sau
Ta thực hiện rất tốt và nhận được sự đánh giá cao từ các nước. Tôi mong muốn được gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả các bác sĩ và các cơ quan chính phủ Việt Nam vì đã giúp chúng tôi hỗ trợ các công dân Anh trong thời gian qua.
Rất nhiều du khách Anh đã bày tỏ lòng biết ơn đối với Việt Nam.
Trong quá trình chính phủ Hàn Quốc đang rất nỗ lực xác định những ca nhiễm COVID-19, thì chính phủ Việt Nam đã áp dụng nhiều biện pháp đối với Hàn Quốc.
Để chống lây lan.

Bên cạnh đó, chính phủ Việt Nam cũng có những hỗ trợ rất tốt đối với công dân Hàn Quốc đang được cách ly tại Việt Nam.
Chúng tôi đánh giá rất cao những kết quả mà Việt Nam đã đạt được trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, không để dịch bệnh này lây lan.
Có thể thấy sự hiệu quả trong nỗ lực ngăn ngừa dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 của Việt Nam đã nhận được phản hồi tích cực.
Sự khen ngợi của bạn bè quốc tế.
Không chỉ Hàn Quốc mà cả quốc tế đều đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam trong công tác phòng chống dịch bệnh này.
Tôi muốn khẳng định rằng chúng tôi sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với chính phủ Việt Nam.
Làm tất cả những gì có thể để chống lại virus corona và hỗ trợ những người cần giúp đỡ.
Mới đây, Việt Nam đã áp dụng thêm một biện pháp chống dịch chưa từng có tiền lệ.
Đó là lần đầu tiên nước ta tạm ngừng cấp thị thực visa cho người nước ngoài nhập cảnh.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 18 tháng 3.
Đó hẳn là một quyết định khó khăn, nhưng chắc chắn nhận được sự ủng hộ của đa số người dân.
Vâng, thưa giáo sư Phạm Quang Minh.
Một số quốc gia đã khen ngợi công tác phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam.
Ông có suy nghĩ như thế nào về điều này ạ?
Tôi nghĩ rằng đấy là những đánh giá rất là khách quan.
Rất là tích cực về cái công tác phòng chống dịch Covid 19 của chúng ta.
Công tác phòng chống của chúng ta rất là tốt.
Chúng ta huy động toàn bộ các lực lượng.
Từ Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao.
Và các cấp từ trung ương tới địa phương.
Tức là cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Và đặc biệt là cái công tác gọi là tuyên truyền, vận động, huy động người dân tích cực chủ động tham gia phòng chống.
Trong tất cả các biện pháp của chúng ta.
Chúng ta thấy rằng là cái công tác xuất nhập cảnh của chúng ta đã được chú ý rất là cao và đã thực hiện rất là tốt.
Vâng, thưa ông, vậy theo ông thì về việc kiểm soát nhập cảnh có những điểm nào đáng chú ý ạ?
Có rất nhiều cái biện pháp mà tôi nghĩ rằng là bộ phận xuất nhập cảnh của chúng ta đã làm việc rất là tốt.
Đầu tiên trước hết đấy là tất cả các công dân mà nhập cảnh vào Việt Nam.
Đều phải thực hiện một cái gọi là khai báo, cái gọi là y tế bắt buộc.
Đúng không? Cái này rất là quan trọng mà thực hiện là rất là tốt.
Thứ hai là chúng ta bắt buộc là chúng ta phát cái khẩu trang miễn phí cho tất cả các hành khách khi nhập cảnh.
Và yêu cầu là bắt buộc phải đeo khẩu trang trong suốt thời kỳ bay.
Trong suốt thời gian chuyến bay cũng như thời gian làm cái nhiệm vụ nhập cảnh.
Thứ ba là chúng ta bố trí ở tại sân bay đấy hoặc là những nơi nhập cảnh đấy.
Xuất nhập cảnh bố trí khu vực riêng cho những người có cái chuyến bay tới Việt Nam và làm nhiệm vụ nhập cảnh.
Thứ tư, tuyệt đối không cho phép nhập cảnh những người có cái biểu hiện của cái lây nhiễm cái virus COVID-19 này.
Tiếp theo là chúng ta thực hiện cách ly 14 ngày với tất cả những người mà nhập cảnh có cái biểu hiện của cái sự gọi là nhiễm Covid-19.
Thì đấy, tôi nghĩ những biện pháp đó rất là tốt trong cái công tác nhập cảnh của chúng ta.
Vâng, thưa ông, còn về vấn đề quản lý người nước ngoài lưu trú tại Việt Nam thì đây cũng là.
Một việc không hề dễ dàng. Vậy theo như ông thấy những ngày gần đây công tác này có những mặt nào tích cực ạ?
Vâng, đúng là đây là một công việc rất là khó.
Tôi nghĩ là trong thời gian vừa qua thì công an của chúng ta, nhất là các địa phương.
Ví dụ công an hộ khẩu, công an ở các cái địa bàn vùng sâu vùng xa đã bám sát địa bàn.
Thực sự bám sát địa bàn, đã lấy dân làm gốc, tức là đi gọi là kiểm tra một cách rất là sâu sát.
Cái địa bàn.
Họ phụ trách nắm thông tin xem là một có ai mới từ nước ngoài về hay không, từ cái vùng dịch về hay không.
Thứ hai là ai có những quan hệ với những người trên các cái chuyến bay mà có tiếp xúc với những người trên chuyến bay như chúng ta đã nói là.
Có cái biểu hiện của cái nhiễm cái virus này không.
Thế và thực hiện khai báo đầy đủ.
Xong đó rồi thực hiện yêu cầu họ là nếu như có những biểu hiện nặng thì phải đến các cái trung tâm y tế phải thực hiện cách.

Cái khu tập trung theo quy định.
Còn nếu không thì họ phải cách ly tại nhà và được kiểm tra thường xuyên.
Tôi nghĩ là rất là quan trọng đối với công tác an ninh của ta, các chiến sĩ của chúng ta làm rất tốt.
Đấy là tạo ra một cái tâm lý an toàn, đúng không?
Và sẵn sàng hỗ trợ người dân trong công việc này.
Thì tôi nghĩ cái đó là cực kỳ quan trọng và chúng ta đã làm rất là tốt.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn giáo sư Phạm Quang Minh vì những trao đổi vừa rồi ạ. Xin cảm ơn.
xin cảm ơn